Theo dự kiến, phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra trong chiều ngày 15 tháng 4.
Các ngày 16, 17, 19 và sáng ngày 22 tháng 4 tại phòng họp Tân Trào, nhà Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tham dự phát biểu khai mạc và cùng các phó chủ tịch Quốc hội thay phiên điều hành nội dung phiên họp.
Tại phiên họp thứ 32, Ủy ban Thường vụ Quốc hội dành nhiều thời gian để cho ý kiến về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật dược, dự án luật di sản văn hóa sửa đổi, dự án luật tư pháp người chưa thành niên.
Dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi, dự án luật quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn.
Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2025.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Về công tác giám sát, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 3 năm 2024.
Xem xét báo cáo tổng hợp kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật thuộc lĩnh vực phụ trách của Hội đồng dân tộc.
Các ủy ban của Quốc hội năm 2023, xem xét kết quả giám sát của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện nghị quyết số 43/2022 QH15.
Ngày 11 tháng 1 năm 2022 của Quốc hội về chính sách tài khóa, tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2023.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về báo cáo kết quả thực hiện chương trình giám sát năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Dự kiến, chương trình giám sát năm 2025 của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến bước đầu về dự thảo báo cáo kết quả giám sát chuyên đề.
việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ năm hai nghìn chín đến hết năm hai nghìn hai mươi ba